Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chấp thuận chủ trương bồi thường, hỗ trợ đối với nhà đất thuộc sở hữu tư nhân có nguồn gốc do nhà nước bán hóa giá hoặc bán theo phương thức bảo toàn vốn bằng vàng, chịu ảnh hưởng của dự án Metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Cụ thể, các trường hợp trước đây nhà nước đã bán hóa giá bằng vàng sẽ hỗ trợ bồi thường 100% giá trị nhà đất nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân.
Đối với các trường hợp trước đây nhà nước không bán phần diện tích đất nằm trong quy hoạch lộ giới, nếu đăng ký hợp đồng thuê phần diện tích nhà nằm trong phạm vi lộ giới và có nộp tiền thuê theo quy định thì hỗ trợ 60% giá trị nhà đất. Còn nếu không ký hợp đồng thuê thì hỗ trợ 60% giá trị nhà đất nhưng phải khấu trừ lại tiền thuê nhà qua các thời kỳ theo đơn giá quy định.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, dự án tuyến Metro số 2 Bến Thành Tham Lương đã chậm trễ hơn 2 năm so với kế hoạch, phải điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án từ 1,3 tỷ đô la Mỹ lên 2,19 tỷ đô la Mỹ.